Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết vừa phát đi thông báo.
Truy tìm danh tính người đàn ông chạy xe máy cầm dao chém nhiều người trên địa bàn.
Trong đó có một cháu bé 15 tuổi bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 21 h 30 phút tối ngày 24 tháng 2, một người đàn ông không rõ lai lịch đi xe máy.
Cầm theo một con dao chạy sau xe máy của một đôi nam nữ trú tại thành phố Vũng Tàu.
Lưu thông từ đường Lê Lợi về đường Phạm Hồng Thái, phường 7.
Khi vào hẻm 60 Phạm Hồng Thái, một người phụ nữ điều khiển xe máy chạy từ hẻm 60 ra.
Liền bị người đàn ông dùng dao chém một nhát nhưng không trúng.
Đối tượng tiếp tục chạy đến chém nhưng không trúng người phụ nữ khi dừng xe trước cửa nhà trọ.
Sau đó đối tượng tiếp tục chém trúng vùng chán gây vết thương sâu từ giữa hai chân mày.
Đến vùng trán đỉnh dài 12 cm của một cháu bé 15 tuổi đang đứng gần đó.
Trích xuất từ camera cho thấy người đàn ông trên chạy xe máy.
Cầm dao đi lòng vòng, đội mũ bảo hiểm lưỡi chai màu đen, áo khoác, quần jean dài màu xanh.
Hiện cơ quan chức năng đang phối hợp xác minh danh tính, truy bắt người đàn ông trên.